Và cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi bản tin 113 online để cập nhật những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thông tin từ Bình Định, một vụ tai nạn lao động nghiêm trọng vừa xảy ra vào sáng sớm ngày hôm nay tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định, khiến một người chết và 5 người bị thương.
Vụ việc xảy ra tại công trình thi công nhà dân ở phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn.
Vào thời điểm trên, đang chuẩn bị đổ bê tông tầng 1 căn nhà thì công trình bất ngờ bị đổ sập.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Định đã cử lực lượng nhanh chóng có mặt tại hiện trường, triển khai các biện pháp cứu nạn cứu hộ.
Rất may vào thời điểm đó chỉ có 6 nạn nhân đang đứng trong khu vực bị đổ, 14 người khác đang nghỉ ở bên ngoài nên không bị ảnh hưởng.
Các nạn nhân bị thương hiện đang được cấp cứu tại bệnh viện.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do kết cấu chịu lực của công trình đổ bê tông không đảm bảo an toàn.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội đã bắt được nghi can Lê Anh Tuấn, 31 tuổi.
Trú tại phường Pom Hán, thành phố Lào Cai, trong vụ việc sát hại một phụ nữ 29 tuổi tại một nhà nghỉ trên đường Giải Phóng, Hà Nội.
Bước đầu đấu tranh, Tuấn khai nhận lý do sát hại chị Nguyễn Thị Hương Giang là do Tuấn vay nợ chị Giang.

Nhiều lần chị Giang đòi nên đối tượng xuống Hà Nội thuê phòng rồi hẹn chị Giang đến để trả.
Sau đó sát hại nạn nhân rồi tẩu thoát.
Trước đó vào lúc 14 h 30 phút ngày 16 tháng 8, tại nhà nghỉ 847 đường Giải Phóng, quận Hoàng Mai.
Chủ nhà nghỉ phát hiện chị Nguyễn Thị Hương Giang, trú tại phường Yên Sở, Hoàng Mai, Hà Nội.
Tử vong trên giường, trên người có nhiều vết thương.
Qua điều tra xác minh, được biết khoảng 12 h 30 phút cùng ngày, một nam thanh niên đến thuê phòng nghỉ.
Sau đó chị Giang đi xe máy đến và lên phòng.
Khoảng 15 phút sau, thanh niên rời nhà nghỉ ra ngoài một mình.
Sau đó không thấy nam thanh niên quay lại, cũng không thấy chị Giang ra khỏi phòng.
Chủ nhà nghỉ lên kiểm tra phòng thì phát hiện ra sự việc.
Chỉ vì một mâu thuẫn nhỏ trong lúc uống rượu mà đối tượng Nguyễn Tấn Quân đã ra tay sát hại bạn nhậu của mình.
Khiến cho nạn nhân tử vong.
Vụ việc mới xảy ra tại Quảng Ngãi.
Trước đó, Nguyễn Tấn Quân, 25 tuổi, cùng với Lê Ngọc Trường, 24 tuổi.
Và Đào Duy Đạt, 25 tuổi, đều ở xã Hành Thịnh, huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Đến ăn nhậu tại quán trên đường Tôn Đức Thắng thuộc tổ 9 phường Lê Hồng Phong, thành phố Quảng Ngãi.
Trong lúc nhậu, do mâu thuẫn cá nhân, Đạt và Quân xảy ra xô xát.
Do bị Đạt dùng vỏ chai bia đâm vào tay, Quân đã tức tối dùng vỏ chai bia đâm trúng cổ Đạt.
Khiến nạn nhân bị thương nặng và chết trên đường đi cấp cứu.
Lực lượng chức năng đang điều tra vụ việc để truy tố đối tượng trước pháp luật.
Do mâu thuẫn trong tình cảm, một phụ nữ đã dùng dao đâm chết người yêu.
Vụ án này vừa xảy ra tại thôn Phước Lộc, xã Ia Phê, huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk.
Người gây án mạng là Bạch Thị Thảo Nguyên, 32 tuổi, ở thôn 4 xã Ia Phê, huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk.
Nguyên có hai con nhỏ, sau khi ly dị chồng đã có quan hệ yêu đương với nạn nhân là Nguyễn Quốc Phương.
Tối 20 tháng 8, do mâu thuẫn, Nguyên cãi nhau với Phương.
Bị Phương tát vào mặt, sẵn có con dao trong người, Nguyên đã rút dao đâm một nhát vào bụng Phương khiến nạn nhân tử vong ngay sau đó.
Hiện Bạch Thị Thảo Nguyên đã được đưa về phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk để tiếp tục điều tra xử lý.
Thông tin từ phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Bạc Liêu, một đối tượng đang thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy vừa bị lực lượng công an bắt giữ.
Khi đối tượng Quách Quốc An sinh năm 1995, trú tại ấp Vĩnh An.
Xã Vĩnh Trạch, thành phố Bạc Liêu đang thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy với một đối tượng nghiện khác tại khu nhà trọ thuộc khóm 8, phường 5, thành phố Bạc Liêu thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 4 gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá, hơn 3 triệu đồng tiền mặt và một số tăng vật khác.
Hai đối tượng liều lĩnh thực hiện hành vi cướp giật trên đường phố tại địa bàn thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cũng đã bị lực lượng công an trên địa bàn nhanh chóng bắt giữ.
Đối tượng bị bắt giữ tên là Lâm Đồng, sinh năm 1983, chú tỉnh An Giang và Phạm Minh Hùng, sinh năm 1979, chú tỉnh Kiên Giang.
Cả hai đã dùng xe máy chở nhau trên đường, phát hiện thấy hai phụ nữ đi xe máy lưu thông cùng chiều nên đã ra tay giật túi xách của nạn nhân.
Trên đường chạy trốn thì bị cảnh sát 113 đang làm nhiệm vụ trên đường bắt giữ.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện và thu giữ trong người Đồng một con dao Thái Lan mà Đồng khai dùng để phòng thân.
Hiện vụ việc đang được lực lượng cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên.
Tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn tại Lâm Đồng, Công an thành phố Đà Lạt vừa ra quyết định tạm giữ Hoàng Vũ Kim Long, 16 tuổi, là học sinh lớp 11 của trường Trung học phổ thông trên địa bàn huyện Lâm Hà để điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Vào sáng ngày 21 tháng 8, Long đang chạy xe máy trên đường thì thấy bà Bùi Thị Bích Liên, 48 tuổi, trú tại đường Thiện Ý, phường 4, thành phố Đà Lạt, đang thử sử dụng chiếc điện thoại iPhone 6s trên vỉa hè.
Long chạy đến giật lấy rồi bỏ chạy, chạy trốn được khoảng 1 km thì Long bị ngã xe và bị người dân bắt giữ đưa đến công an phường.
Đối tượng Nguyễn Văn Tiến sinh năm 1996, trú tại phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc, vừa bị công an thành phố Vĩnh Yên, Vĩnh Phúc bắt quả tang về hành vi trộm cắp ắc quy xe ô tô.
Trước đó tại phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên, khi phát hiện chiếc xe ô tô biển kiểm soát 88C.
Của anh Nguyễn Văn Cương đỗ ở ven đường thuộc phường Liên Bảo không có người trông giữ, Tiến đã dùng kìm đem theo để trộm cắp hai bình ắc quy của xe.
Khi đang thực hiện hành vi trộm cắp thì Cường bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang.
Đấu tranh khai thác, đối tượng còn khai nhận ngoài vụ trộm cắp trên, Tiến còn thực hiện hai vụ trộm cắp bình ắc quy xe ô tô khác trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên.
Bản thân đối tượng đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Thưa quý vị và các bạn.
Gặp người bị tai nạn giao thông nhưng không cứu giúp hoặc gây tai nạn giao thông rồi bỏ trốn khỏi hiện trường là những hành vi đáng lên án.
Đây là cách hành xử không chỉ vi phạm về mặt đạo đức, vi phạm quy tắc ứng xử trong văn hóa giao thông mà còn là hành vi vi phạm pháp luật.
Vậy nhưng vẫn còn rất nhiều người lại có cách hành xử thiếu tình người.
Khi gây tai nạn, họ liền trốn khỏi hiện trường mà không cứu giúp người bị nạn, gây bức xúc trong dư luận. Ghi nhận tại tỉnh Quảng Ngãi.
Đây là hiện trường.
Vụ tai nạn giao thông giữa một xe ô tô và một xe gắn máy xảy ra lúc 21 h 30 phút tối ngày 13 tháng 8 tại ngã tư đường Phan Bội Châu và Hùng Vương, thành phố Quảng Ngãi.
Tài xế điều khiển xe ô tô sau khi gây tai nạn đã lái xe bỏ trốn khỏi hiện trường, bỏ mặc ba nạn nhân đi trên xe máy đang bị thương mà không cứu giúp.
Công an thành phố Quảng Ngãi ngay sau đó đã điều tra và xác định đối tượng điều khiển xe ô tô gây tai nạn rồi bỏ trốn là Ronnie Patrick Vetter, quốc tịch Thụy Sĩ, đang cư trú tại thành phố Quảng Ngãi.
Việc gây tai nạn rồi bỏ trốn, không cứu người bị nạn như thế này không phải là duy nhất.
Rạng sáng ngày 22 tháng 7, tài xế Nguyễn Văn Hiện ở quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng, lái xe ô tô 43B 02747 chạy tuyến Đà Nẵng - Gia Lai.
Sau khi tông chết một thanh niên đi xe máy trên quốc lộ 1, đoạn thôn Châu Me thuộc xã Đức Phong, huyện Mộ Đức, đã xóa dấu vết hiện trường, đưa xe và thi thể nạn nhân vào lề đường rồi tẩu thoát, gây bức xúc lớn trong nhân dân.
Tuy nhiên, hành vi trên đã bị lực lượng công an kịp thời phát hiện truy bắt.
Công tác điều tra của đội cảnh sát giao thông, nhất là liên quan đến cái vấn đề là gây tai nạn xong là không cấp cứu, bỏ chạy, thì lãnh đạo thành phố cương quyết xử lý và phải làm rõ để xử lý cái số đối tượng này.
Nhất cái đối tượng này là đa số là thanh thiếu niên, sau khi gây tai nạn xong là thường là bỏ trốn.
Không tham gia cấp cứu người bị nạn.
Nên vừa qua thì công an thành phố đã xử lý 3 trường hợp xe ô tô và 4 trường hợp xe mô tô là gây tai nạn bỏ chạy.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra hàng chục trường hợp người điều khiển phương tiện ô tô, xe máy gây tai nạn rồi bỏ trốn khỏi hiện trường.
Qua điều tra xác minh, lực lượng công an tỉnh Quảng Ngãi và công an các huyện, thành phố đã làm rõ và xử lý nghiêm các đối tượng có hành vi vô nhân đạo này theo đúng quy định của pháp.
Nghị định 46 của Chính phủ về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt đã tăng mức xử phạt đối với hành vi người điều khiển ô tô, mô tô, xe gắn máy gây tai nạn giao thông không dừng lại, không giữ nguyên hiện trường, bỏ trốn, không đến trình báo với cơ quan có thẩm quyền, không tham gia cấp cứu người bị nạn.
Việc gây tai nạn rồi bỏ chạy để trốn tránh trách nhiệm hoặc cố ý không cứu giúp người bị nạn còn bị truy cứu trách nhiệm hình sự, bị.

Cứu chữa kịp thời, do người gây tai nạn bỏ trốn khỏi hiện trường, không cứu giúp người bị nạn.
Và chuyện gây tai nạn rồi bỏ trốn khỏi hiện trường, không cứu giúp người bị nạn, thật sự đang là nỗi lo của cộng đồng xã hội và đang rất cần hình phạt nghiêm khắc hơn để ngăn chặn những vụ việc tương tự lặp lại.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Đêm qua đến sáng nay, mưa rào và dông vẫn xảy ra tại các tỉnh thành thuộc Bắc Bộ, khiến nền nhiệt độ lúc này khá mát mẻ và dễ chịu.
Đến trưa chiều nay, Bắc Bộ có nắng, xen kẽ những khoảng nhiều mây, nhiệt độ tăng vừa phải.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ vào ngày mai mây thay đổi đến nhiều mây, chiều tối, đêm và sáng có mưa rào và dông rải rác.
Đến ngày 24 và ngày 25, trời sẽ có mưa vài nơi, trưa chiều trời nắng, nhiệt độ phổ biến từ 23 đến 35 độ.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trong đêm nay và ngày mai, đới gió đông đến đông nam giàu ẩm tiếp tục duy trì.
Do vậy, về đêm và sáng, khu vực tiếp tục có mưa rào, khiến thời tiết vẫn khá dễ chịu.
Sau đó sang ngày thứ tư và ngày thứ năm, mưa tạm thời giảm hơn, phổ biến chỉ xảy ra ở một vài nơi, nên nhiệt độ dao động từ 24 đến 35 độ.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, hôm nay và ngày mai, giải mưa rông được dự báo là sẽ vắt ngang qua khu vực.
Tuy chưa hoạt động quá mạnh nhưng chi phối sẽ là kiểu thời tiết có mưa nắng đan xen, độ ẩm không khí cao hơn.
Nên nhiệt độ trưa chiều có xu hướng giảm, nắng nóng chấm dứt trên khu vực.
Đặc biệt vào lúc chiều tối, một số nơi trên khu vực sẽ có mưa vừa và dông.
Trong cơn dông cần đề phòng có gió giật mạnh. Đến ngày 24 và ngày 25, mưa sẽ giảm hơn trên khu vực.
Còn các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới, mây thay đổi đến nhiều mây, ngày nắng gián đoạn.
Chiều tối có mưa rào rải rác và có nơi có rông, cần đề phòng gió giật mạnh trong cơn rông, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.
Mưa sẽ giải tỏa cơn khát hạn nơi đây, đặc biệt khiến bầu không khí bớt ngột ngạt, tạo cảm giác dễ chịu hơn cho người dân khu vực này.
Với Tây Nguyên, từ ngày 23 đến ngày.
25, mây thay đổi đến nhiều mây, ngày nắng gián đoạn.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông rải rác, cần đề phòng tố, lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 28 đến 31 độ, về đêm nhiệt độ giảm xuống còn 21 đến 23 độ.
Trong khi đó, các tỉnh thành Nam Bộ mưa có xu hướng tăng thêm về lượng, xảy ra trong khoảng trưa chiều tại các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Và đến chiều tối và đêm thì sẽ là miền Đông Nam Bộ.
Trong cơn dông, khuyến cáo người dân với các hiện tượng thời tiết nguy hiểm đi kèm.
Bao gồm rông sét và gió giật mạnh, có thể gây nguy hiểm cho phương tiện tham gia giao thông.